Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt đoàn đại biểu Ban liên lạc cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ân cần gửi lời thăm hỏi tới các đồng chí cán bộ công an.
Trực tiếp chi viện cho chiến trường miền Nam, nhấn mạnh nhiều đồng chí đã hy sinh xương máu.
Đóng góp cho cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần cách mạng tiến công không ngừng, đúng bản chất của Công an Nhân dân.
Một ý chí quyết tâm, đó là tấm gương quý của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan báo chí cần nêu bật, tuyên truyền mạnh mẽ hơn nữa về những tấm gương này.
Để lớp trẻ hiểu rõ hơn về sự nghiệp cách mạng dân tộc.
Thủ tướng nêu rõ, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhận, trân trọng và tri ân những đóng góp đó.
Ở chiến trường miền Nam, một chiến trường ác liệt nhất.
Thủ tướng đề nghị công an các địa phương cần luôn có các hoạt động tri ân.
Các đồng chí cán bộ công an chi viện cho chiến trường miền Nam.
Những thành tích của các đồng chí mãi mãi tự hào đóng góp vào trang sử vẻ vang của dân tộc.
Về thành quả cách mạng đất nước, Thủ tướng nêu rõ đất nước đã vượt qua là nước nghèo.
Sau 30 năm đổi mới, chúng ta đã có sự thay đổi đáng mừng, vươn lên phát triển mạnh mẽ.
Với nhiều thành tựu to lớn trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng cũng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn luôn quan tâm các gia đình chính sách.
Có công với cách mạng, luôn tri ân các gia đình thương binh, liệt sĩ.
Đã hy sinh xương máu vì độc lập, tự do của dân tộc.
Không chỉ lo phát triển kinh tế mà quan tâm cả lĩnh vực an sinh xã hội.
Để người dân ngày càng tin vào chủ trương, chính sách của Đảng, của nhà nước.